Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Rời Hà Nội lên đường thăm hữu nghị chính thức Cộng hòa Ấn Độ.
Theo lời mời của Chủ tịch Thượng viện Cộng hòa Ấn Độ Mohamed Hamid Ansari.
Và Chủ tịch Hạ viện Cộng hòa Ấn Độ Sumitra Mahajan.
Chuyến thăm chính thức Cộng hòa Ấn Độ của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Có ý nghĩa quan trọng, làm sâu sắc thêm quan hệ giữa Việt Nam và Ấn Độ.
Cụ thể hóa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Củng cố và tăng cường hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Ấn Độ.
Trong bối cảnh hai nước hướng tới kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Và 10 năm thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Chuyến thăm nhằm thúc đẩy quan hệ sâu rộng hơn nữa giữa Quốc hội Việt Nam.
Và cơ quan lập pháp Ấn Độ, đặt cơ sở vững chắc cho quan hệ ổn định lâu dài với Ấn Độ.
Trong bối cảnh Việt Nam đang hội nhập ngày càng sâu rộng với khu vực và thế giới.